Đến ngày 16 tháng 11, khoảng 100 người đã được đưa đến trung tâm y tế huyện Lập Thạch trong tình trạng chóng mặt, buồn nôn.
Nhiều người bị ngất xỉu. Trong số các công nhân bị ngộ độc, có cả những phụ nữ đang mang thai.
Theo thông tin từ các công nhân làm việc tại công ty này, nguyên nhân dẫn đến việc ngộ độc có thể do một loại máy mới được đưa vào sản xuất tại công ty.
Hôm đấy là chị đang đứng tại cái máy ép đấy. Hôm thứ ba đấy là chị bị thì là cái lúc 3 giờ sáng chị tự nhiên đau đầu tức ngực, cái chị nôn lên cái bóng sát ấy. Thế xong cái thì cái ông chủ quản của cái ca đêm đấy, ông hỏi cái thằng nhóm trưởng bảo tại sao lại thế. Xong cái chị ký hiệu là chị đau đầu mới tức ngực này, cái.
hôm thứ ba này là chị bị vì là cái lúc ba h trắng chị tự nhiên đau đầu tức nụt cái chị nôn lên một cái thắng sát
Xong cái hơi nó phộc ra thì cảm tưởng mình ngửi, cảm tưởng là nó mở cái ống thuốc sâu nó ra như thế nào là cái máy đấy, nó phộc cái hơi ra như thế. Như mùi thuốc sâu. Còn nặng Do chưa có kết luận về nguyên nhân gây ra vụ ngộ độc nên.

các bạn có thể nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Móc đó rồi. Trong lúc chờ Công an huyện Lập Thạch phối hợp với Công an tỉnh Vĩnh Phúc, Viện Khoa học Công nghệ, Bộ Công an tổ chức điều tra xác định nguyên nhân.
Thì vào ngày 22 tháng 11, hiện tượng công nhân có biểu hiện nghi ngộ độc khí lại xảy ra ở một công ty khác là công ty giày da Lập Thạch, chung chủ với công ty Lợi Tín.

Được biết, trong khi dây chuyền sản xuất và nguyên vật liệu nghi gây ra vụ ngộ độc khí đang được yêu cầu dừng sản xuất để điều tra nguyên nhân.
Thì công ty Lợi Tín lại chuyển toàn bộ số đế giày mới sang công ty giày Lập Thạch để sản xuất.
phần lớn nữ công nghiệp khu chế xuất hiện nay đang phải làm việc trong điều kiện chưa đảm bảo tiêu chuẩn về an toàn vệ sinh lao động